Trong tuần từ mùng 1 đến mùng 7 tháng 6, lượng ô tô nguyên chiếc đăng ký tờ khai nhập khẩu vào Việt Nam.
Lên tới hơn 900 xe, gấp 3 lần một tuần trước đó.
Đây là thống kê vừa được Tổng cục Hải quan công bố mới đây.
Cụ thể, lượng xe nguyên chiếc đăng ký nhập khẩu vào Việt Nam trong tuần qua là 922 chiếc.
với trị giá hơn 21 triệu đô la Mỹ.
Trong tuần cuối tháng 5, số xe nguyên chiếc về Việt Nam chỉ là 300 chiếc.
Trong số 922 xe về Việt Nam, phía hải quan cho biết hơn 70% là xe từ 9 chỗ ngồi trở xuống là 647 chiếc.
Trị giá số xe từ 9 chỗ ngồi trở xuống tuần qua là hơn 13,7 triệu đô la Mỹ.
Số xe này được đăng ký tờ khai nhập khẩu, chủ yếu ở cửa khẩu khu vực cảng Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng và Hải Phòng.